Tại Hà Nội, tạp chí Cộng sản, Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương phối hợp với Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã tổ chức chương trình nghệ thuật.
Mãi mãi niềm tin theo Đảng, nhân kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2019.
Và đón chào xuân mới Canh Tý năm 2020.
Dự chương trình có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Chương trình nghệ thuật là một hành trình nhìn lại chiều dài lịch sử 90 năm có Đảng của đất nước, dân tộc, bao gồm 3 phần.
Thời dựng Đảng, kháng chiến cứu quốc và niềm tin tất thắng. Nhờ có Đảng đã mở ra thời đại Hồ Chí Minh độc lập, tự chủ, tự cường.
Mở ra cơ hội mới trên con đường xây dựng quốc gia dân tộc phồn vinh, hưng thịnh, hội nhập với thế giới.
Thông qua chương trình, ban tổ chức mong muốn nhắc nhở tất cả thế hệ người Việt Nam nhớ về những giá trị cao đẹp của Đảng.
Khán giả cũng được thưởng thức những ca khúc đi cùng năm tháng, ca ngợi Tổ quốc Việt Nam tươi đẹp, hòa bình, ca ngợi Đảng Quang Vinh, ca ngợi Bác Hồ kính yêu, mừng Đảng, mừng xuân.